Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa khởi tố và thi hành lệnh bắt bị can tạm giam.
Đối với Phạm Minh Thanh, chú tại huyện Bình Đại của tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Chiều tối ngày 6 tháng 7 năm 2022, sau khi uống rượu về, Thanh đã cãi nhau với vợ, chửi bới và đập phá tài sản.
Sau đó Thanh đi ra đường trước nhà thấy bà Trương Mai Trinh, chú tại địa phương đang đi bộ đến.
Thanh đã vào nhà lấy con dao dựa ra chặn đường và chém vào người bà Trinh cho đến khi nằm bất động.
Sau khi gây án, Thanh về nhà cha mẹ ruột ở xã Mỹ Thạnh, huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre.
Và đến công an xã Mỹ Thạnh đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết Thanh từng có tiền án về tội cướp tài sản.